Tỉnh Gia Lai đã tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và phong trào thi đua Gia Lai chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Tỉnh Gia Lai có hai đơn vị cấp huyện, có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, 60 trên 184 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Qua 10 năm triển khai, tỉnh Gia Lai đã huy động được trên 32.000 tỷ đồng cho chương trình xây dựng nông thôn mới.
Nhận thức của người dân đã được nâng cao, không còn trông chờ ỉ lại sự đầu tư từ nhà nước.
Bên cạnh sự thay đổi về diện mạo, việc phát triển sản xuất, tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp, liên kết sản xuất được nhiều địa phương quan tâm.
Chương trình mỗi xã một sản phẩm đã góp phần tạo thêm sự phong phú cho sản phẩm nông nghiệp, nâng cao đời sống cho người dân tại chỗ.
Kết quả thực hiện các phong trào, các cuộc vận động đã tác động tích cực vào cơ sở hạ tầng nông thôn, giảm tỷ lệ hộ nghèo và cải thiện rõ rệt mức sống của người dân.